Quá trình dựng nước và giữ nước của dân tộc. Lịch sử phòng chống thiên tai đã có từ lâu đời, nhưng ở thời nào cũng vậy, đắp đê, ngăn lũ bao giờ cũng chiếm vị trí quan trọng.
Tuy nhiên, chỉ đến khi Chủ tịch Hồ Chí Minh ra sắc lệnh thành lập Ban Trung ương Hộ Đê vào năm một nghìn chín.
Nay là Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Thì công tác này mới được triển khai có tổ chức và hiệu quả từ trung ương tới địa phương.
Đã có những giai đoạn, Thủ tướng Chính phủ làm trưởng ban trực tiếp chỉ đạo điều hành xử lý vấn đề cấp bách.
Trong phòng chống thiên tai ở nước ta.
Thách thức là rất lớn và nhiệm vụ của ban chỉ đạo cũng rất nặng nề.
Khi thiên tai ngày càng trở nên khốc liệt, không chỉ là những trận siêu bão.
Mà tất cả các hiện tượng thời tiết ngày càng cực đoan và bất thường.

ảnh hưởng đến mỹ nhật bản
Với cuộc sống của nhân loại. Trong đó phải kể đến trận động đất gây sóng thần ở Nhật Bản năm 2011, siêu bão Haiyan năm 2013 vào Philippines, thảm họa cháy rừng ở Australia năm 2015, trận lụt thế kỷ ở châu Âu năm 2016 và ghi nhận kỷ lục siêu bão trong năm 2017 ảnh hưởng đến Mỹ, Nhật Bản. Việt Nam cũng không nằm ngoài xu thế chung khi thường xuyên phải đối mặt với thiên tai dị thường.
Trái quy luật trên quy mô rộng những năm gần đây.
Trong đó phải kể đến trận lũ lụt lịch sử nghìn năm tại Quảng Ninh năm 2015. Đợt mưa.
Tuyết băng giá trên diện rộng chưa từng ghi nhận vào năm.
2016. Hay đợt hạn hán xâm nhập mặn thế kỷ tại đồng bằng sông Cửu Long đầu năm 2019.
Đến năm 2017, thời tiết lại đảo chiều với những đợt mưa lũ, bão tố cực đoan với cường độ mạnh hiếm khi xảy ra.
Điều kiện tự nhiên và kinh tế xã hội của các vùng miền là khác nhau.
Nên với tần suất thiên tai xảy ra dày đặc.
Khiến cho việc ứng phó gặp rất nhiều khó khăn.
Nếu như miền núi phía Bắc thường xuyên phải đối mặt với lũ quét, sạt lở đất.
Thì ở vùng đồng bằng Bắc Bộ là ngập úng, còn ở miền Trung là bão tố, lũ lụt và Nam Bộ là triều cường, sạt lở đất.
Ở mỗi vùng, trình độ học vấn và khả năng tiếp cận kỹ năng ứng phó với thiên tai là rất khác nhau.
Sự phát triển kinh tế, dân số gia tăng, các khu đô thị được mở rộng, nhiều công trình xây dựng đã gia tăng rủi ro thiên tai.
Chính vì vậy.
Nhiều khu vực trước đây tưởng như an toàn thì nay cũng dễ bị tổn thương khi khiến cho công tác phòng chống thiên tai.
Trở thành một trong những thách thức của thời đại, không chỉ của Việt Nam mà còn của toàn nhân loại.
Thiên tai năm 2017 dị thường không theo quy luật, tàn khốc, dữ dội ngay từ đầu năm đến cuối năm.
Diễn ra trên tất cả các vùng miền cả nước, gây thiệt hại nghiêm trọng về người và tài sản.
Một mùa hè rất khắc nghiệt khi ghi nhận nhiệt độ cao kỷ lục, vượt giá trị lịch sử tại đồng bằng Bắc Bộ.
Thế nhưng, chỉ sau một thời gian rất ngắn, khi miền Bắc vào mùa mưa bão cũng là lúc thiên tai rồn rập.
Trong đó phải kể đến đợt mưa kéo dài và lượng lớn chưa từng có trong cả chục năm qua.
Có những nơi lượng mưa đạt tới 800 mm mỗi ngày.
Và rồi trận mưa lớn đợt tháng 8 như là giọt nước làm tràn ly.
Gây ra các trận lũ quét kinh hoàng tại Mường La, Sơn La và Mù Cang Chải, Yên Bái.
Hình ảnh dòng lũ dữ dội, cuồn cuộn không khác gì Trần Đại Hồng Thủy.
Ập xuống các bản làng vùng cao Tây Bắc khiến 42 người chết và mất tích.
Đến tháng 10 lại thêm một trận lũ lụt lịch sử xảy ra trên nhiều con sông.
Gây ngập lụt diện rộng.
Hồ Hòa Bình lần đầu tiên đã phải xả lũ khẩn cấp 8 cửa xả.
Với lưu lượng lớn nhất lên đến 16.520 m ba giây.
Khi lưu lượng nước đổ về hồ cao kỷ lục so với cùng kỳ 15.490 m ba giây.
Mưa lớn kéo dài đến mức thiên nhiên và con người đều quá sức chịu đựng.
Vùng sạt lở kinh hoàng tại xã Phú Cường, huyện Tân Lạc, tỉnh Hòa Bình.
Trong phút chốc đã làm 18 người thiệt mạng.
Hình ảnh ngọn thác hiền hòa ngày nào giờ đã thành nỗi ác mộng.
Và dòng nước hung dữ kèm theo cả quả đồi trượt xuống, vùi lấp nhiều hộ dân.
Thiên tai năm 2017 tiếp nối sự bất thường ghi nhận số lượng cơn bão kỷ lục trong lịch sử.
Khi có đến 16 cơn bão và 4 áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông.
Đặc biệt, bão số 10 và 12 với cường độ mạnh, hiếm gặp đã đổ bộ vào miền Trung, gây thiệt hại nặng nề.
Sau cơn bão còn là những lũ lớn, đã có những điểm mưa còn lớn hơn lũ lịch sử năm.
1999. Nhưng nhờ cơ sở hạ tầng được đầu tư nâng cấp, công tác chỉ đạo, ứng phó, điều hành hồ chứa triển khai quyết liệt.
Nên thiệt hại cho hạ du đã giảm thiểu đáng kể.
Không chỉ miền Bắc, miền Trung.
Mà khu vực Nam Bộ cũng gánh chịu nhiều tác động từ thiên tai.
Trong đó đáng kể nhất là hiện tượng sạt lở từ bờ sông cho đến bờ biển.
Từ vùng thượng nguồn cho đến hạ lưu các con sông.
Sạt lở uy hiếp trực tiếp đến tính mạng và tài sản của người dân đồng bằng sông Cửu Long.
Sạt lở bờ sông Vàm Nao nuốt trôi những căn nhà kiên cố trong tích tắc.
Sẽ mãi là những hình ảnh kinh hoàng do tác động của thiên tai.
Thống kê của Tổng cục Phòng chống thiên tai ở khu vực này có tới 562 điểm sạt lở.
Với tổng chiều dài lên tới 786 km và mất đi khoảng 300 hectare đất mỗi năm.
Đó không chỉ là thiên tai mà còn là nhân tai do con người tạo ra.
Khi xây dựng những đập thủy điện khổng lồ trên thượng nguồn sông Mekong đã làm thay đổi dòng chảy.
Gây mất cân bằng tự nhiên, gây thiếu hụt phù sa cùng cát.
Nhiều công trình cơ sở hạ tầng khi xây dựng đã không được kiểm soát và tăng nguy cơ thiên tai.

chúng ta phải tăng cường quản lý tài nguyên như là tài nguyên rừng quản lý khai thác cát

Trong công tác chỉ đạo điều hành ứng phó thiên tai năm 2017, Thủ tướng đã ban hành 12 công điện, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã ban hành 95 công điện để chỉ đạo, đôn đốc các bộ ngành, các địa phương thực hiện nhiệm vụ. Bên cạnh đó, Thủ tướng Chính phủ cũng có.
Cần phải nhấn mạnh là từ thông tin của dự báo thì cấp ủy, chính quyền, rồi các cái cơ quan có chức năng, nhiệm vụ.
Cũng như là đến từ người dân phải biết dựa từ thông báo đó liên hệ với cái cụ thể.
Để có cái dự báo những cái vấn đề liên quan đến địa phương mình, đến cơ sở mình, đến cả bản thân cuộc sống của gia đình mình.
Từ đó là có cái đối phó thích ứng.
Phải phát động nhân dân, hệ thống chính trị của địa phương vươn lên cùng với các lực lượng hỗ trợ của Trung ương.
Làm tốt các công việc thuộc trách nhiệm trong từng gia đình, trong từng thôn, từng xóm, từng xã, từng huyện.
Để khắc phục cái tình trạng.
Khó khăn hiện nay nhằm đảm bảo cuộc sống bình thường của nhân dân.
Lời nhắc nhở như một lời hiệu triệu mang tính cấp bách của người đứng đầu chính phủ.
Để các cấp, các ngành và mỗi người dân đồng tâm thực hiện các biện pháp ứng phó, giảm thiểu thiệt hại.
Để làm được điều này thì cần sự quyết liệt của cả hệ thống chính trị.
Nhất là những người chuyên trách trong nhiệm vụ phòng chống thiên tai.
Để nâng cao hơn nữa công tác dự báo, cảnh báo, chủ động phòng tránh.
Để cuộc sống của người dân mãi bình yên sau thiên tai.